Xin kính chào quý vị và các bạn.
Mở đầu bản tin ngày hôm nay sẽ là thông tin về vùng áp thấp nhiệt đới trên Biển Đông.
Sáng nay, vị trí tâm vùng áp thấp nhiệt đới trên khu vực quần đảo Hoàng Sa của Việt Nam.
Với sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6, giật cấp 8.
Sang ngày mai thì áp thấp nhiệt đới sẽ có khả năng mạnh lên thành bão.
Và di chuyển về hướng đất liền của nước ta.
Khu vực Bắc Biển Đông, bao gồm cả vùng biển quần đảo Hoàng Sa.
Sẽ có gió mạnh cấp 6, cấp 7, vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, giật cấp 10.
Sóng biển cao từ 4 đến 6 mét, biển động mạnh.
Chuyển sang đất liền, trong ngày mai khu vực phía Đông Bắc Bộ.
Sẽ có mưa rào và rông rải rác.
Từ khoảng chiều tối mai thì sẽ có mưa lớn trên diện rộng.
Nhiều điểm sẽ xuất hiện mưa vừa mưa to, có nơi mưa rất to và rông.
Vì vậy người dân cần đề phòng lốc xét và gió giật mạnh.
Nguy cơ xảy ra sạt lở đất đá.
Do có mưa nên nhiệt độ cao nhất ngày mai ở mức là 30 ba mươi ba độ.
Và sẽ giảm khoảng 1 cho đến 2 độ trong 2 ngày sau đó.
Phía Tây Bắc Bộ sẽ có mưa rào vài nơi trong ngày mai.
Với nhiệt độ cao nhất là 30 ba mươi ba độ.
Sau đó sang ngày 11 và ngày 12 thì có mưa rông trên diện rộng.
Nhiều điểm sẽ xuất hiện mưa vừa, mưa to, có nơi mưa rất to và rông.
Nhiệt độ cao nhất ngày mai ở mức là 30 ba mươi ba độ.
Và cũng sẽ giảm khoảng từ 1 cho đến 2 độ trong 2 ngày tiếp theo.
Các tỉnh từ Thanh Hóa đến khu vực Thừa Thiên Huế.
Sẽ tiếp tục có mưa trong thời đoạn 2 ba ngày tới.
Khả năng xảy ra mưa vừa mưa to, có nơi mưa rất to và rông.
Trong ngày mùng 10 và ngày 11.
Vì vậy người dân cần đề phòng hiện tượng ngập úng nơi trũng thấp.
xa lở đất đá khu vực ven sông suối.
Do có mưa nên nhiệt độ sẽ không vượt quá mức là 33 độ.
Khu vực Đà Nẵng đến Ninh Thuận và Bình Thuận trong 3 ngày tới.
Thì mưa có xu hướng giảm, phổ biến có mưa rào vài nơi.
Do có mưa nên nhiệt độ khá đồng đều và không vượt quá mức là 34 độ.
Tây Nguyên thì tiếp tục có mưa, mưa vừa, mưa to, có nơi xảy ra mưa rất to.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nguy cơ xảy ra lũ quét, xa lở đất đá tại các tỉnh vùng núi.
và ngập úng tại khu vực trũng thấp.
Ban ngày có nắng đan xen, thời tiết mát mẻ với nhiệt độ cao nhất là 26 đến 29 độ.
Nam Bộ cũng có mưa, mưa vừa mưa to, có nơi mưa rất to trong những ngày tới.
Có khả năng sẽ xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Cũng như là lũ quét và xa lở đất đá, ngập úng.
Nhiệt độ cao nhất ổn định ở mức là 30 ba mươi ba độ.